Hàn Quốc cho biết sẽ truy cứu và xử lý nghiêm đối với bất kỳ trường hợp nào cản trở việc xét nghiệm.
Chuẩn đoán và điều tra dịch tễ của cơ quan phòng dịch, đặc biệt nếu những vi phạm này gây phát sinh.
Ca mắc COVID-19 mới, chính phủ Hàn Quốc sẽ yêu cầu bồi thường thiệt hại cũng như truy thu chi phí.
Điều trị liên quan. Tuyên bố được Thủ tướng Chung Sye-kyun đưa ra trước nguy cơ ổ dịch mới liên quan.
Đến nhà thờ Sarang Cheil tại Seoul sẽ lan rộng ra toàn quốc. Hiện giới chức nhà thờ này vẫn chưa.
Cung cấp danh sách chính xác những người đến nhà thờ khiến cơ quan phòng dịch chưa thể hoàn tất.
Công tác xét nghiệm, trong khi đó đã ghi nhận hơn 600 người mắc COVID-19 liên quan đến nhà thờ trên.